Tại tỉnh Hà Tĩnh, hôm qua đã diễn ra hội nghị giao ban báo chí tháng 7 năm 2015.
Để đánh giá hoạt động báo chí trên địa bàn và trao đổi cung cấp một số thông tin được dư luận quan tâm trong thời gian qua.
Phát biểu tại hội nghị giao ban, đồng chí Lê Đình Sơn, Bí thư Tỉnh ủy Hà Tĩnh cho rằng.
Thời gian qua, các báo đã tập trung phản ánh về những nỗ lực của cấp ủy chính quyền các cấp trong lãnh đạo.
Chỉ đạo khắc phục sự cố môi trường, phát hiện phản ánh kịp thời những thông tin liên quan đến việc chôn lấp chất thải.
Có nguồn gốc từ Formosa.
Qua thông tin báo chí phản ánh đã giúp cấp ủy, chính quyền các cấp, các ngành liên quan nắm bắt thông tin, có biện pháp chỉ đạo xử lý kịp thời.
Đồng thời khẳng định các cơ quan liên quan của Hà Tĩnh và Trung ương sẽ kiên quyết quản lý chặt chẽ vấn đề xả thải của Formosa.
Những sự việc vừa qua cho thấy trách nhiệm chuyên môn của các cơ quan chức năng chưa sâu, chưa sát, quản lý chưa hiệu quả dẫn đến những sai sót.
Các cơ quan quản lý nhà nước cần nhìn thẳng vào sự thật, trả lời báo chí cởi mở, kịp thời, chính xác.
Tỉnh Hà Tĩnh sẽ tiến hành xem xét làm rõ trách nhiệm của các cơ quan đơn vị, cá nhân liên quan để có biện pháp xử lý.
Đồng chí Lê Đình Sơn mong muốn các cơ quan báo chí tập trung tuyên truyền những mặt tích cực, đưa tin phản ánh kịp thời.
Trung thực, mang tinh thần xây dựng cao, định hướng dư luận theo hướng tin tưởng vào quá trình giải quyết của chính quyền và các cơ quan chức năng.
Đồng thời phản ánh việc hỗ trợ người dân trong sản xuất để động viên nhân dân ra khơi bám biển.
Một mặt nhằm phát triển kinh tế, mặt khác để bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc, tránh để các thế lực thù địch kích động và chống phá.